Công tác khắc phục hậu quả mưa lũ tại miền Trung đang được gấp rút triển khai.
Tại những vùng nước chưa rút, công tác cứu trợ cho người dân vẫn đang được tiếp tục.
Những vùng nước đã rút thì công tác vệ sinh môi trường phòng chống dịch bệnh đang được thực hiện.
Theo báo cáo nhanh của Văn phòng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Đến sáng ngày 18 tháng 10, mưa lũ tại miền Trung đã khiến 29 người chết.
Trong đó Nghệ An 2 người, Hà Tĩnh 4 người, Quảng Bình 21 người, Thừa Thiên Huế 2 người.
Một người bị mất tích, 30 người bị thương.
Trong đó Quảng Bình 25 người, Quảng Trị 3 người, Thừa Thiên Huế 2 người.
Thiệt hại về tài sản, mưa lũ đã làm sập 26 nhà, tốc mái và hư hỏng 1.015 nhà, ngập 1.786 nhà.
Hiện nay công tác cứu hộ cứu nạn, hỗ trợ giúp đỡ người dân vùng thiệt hại.
Đang được lực lượng quân đội phối hợp với các lực lượng chức năng.
Các tổ chức chính trị xã hội tích cực triển khai nhằm giúp bà con vùng lũ sớm ổn định cuộc sống.
Tại những vùng nước chưa rút, công tác cứu trợ cho người dân vẫn tiếp tục.
Những vùng nước đã rút, công tác vệ sinh môi trường, phòng chống dịch bệnh đang được tập trung triển khai.